Cỏ Mỹ đang ngày càng được một bộ phận giới trẻ Việt Nam ưa chuộng. Và mặc dù các cơ quan chức năng đã giám định là ở trong cỏ Mỹ có chứa chất gây nghiện, song không ít người thì vẫn sử dụng.
Vẫn quan niệm là nó chỉ là một loại thuốc lá bình thường để giải trí mà thôi. Trên thực tế thì cỏ Mỹ đang là một hiểm họa đối với giới trẻ và mới đây, cỏ Mỹ đã bị liệt vào danh mục các chất ma túy trong Bộ luật hình sự sửa đổi và bị cấm mua bán.
Nhưng ở thời điểm hiện tại thì cỏ Mỹ vẫn được giao bán công khai trên các trang mạng xã hội cũng như ngoài thực tế cuộc sống.
Vì vậy nếu muốn dùng chất này thì người mua rất dễ dàng có được một gói cỏ Mỹ theo yêu cầu để sử dụng.
Ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau để tìm hiểu rõ hơn về thị trường cỏ Mỹ hiện nay tại Hà Nội.
Không khó để thấy được sự công khai của chợ cỏ.
Trên mạng xã hội Facebook hoặc từ công cụ tìm kiếm Google.
Gõ từ khóa cỏ Mỹ, lập tức xuất hiện hàng chục trang mạng chuyên quảng cáo và giao bán cỏ Mỹ.
Không chỉ giao bán, các trang web còn phục vụ người chơi một cách nhiệt tình khi nhận ship hàng tất cả các khu vực địa bàn.
Đặc biệt là các thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh nếu người dùng có nhu cầu.
Sau khi tìm hiểu một số trang web bán cỏ Mỹ trên mạng Facebook.
Chúng tôi đã liên hệ với một người giao bán theo số điện thoại đã có sẵn.
Anh ơi, em là bạn của anh Hào ấy ạ.
Ở Nhật Tân đấy anh.
Dạ vâng ạ. Ừ, sao em? Ừ, sao em?
dạ vâng ạ
Mình.
Em đang định gọi em hỏi xem.
Anh còn hỏi một ý không cho em?
Mua một gói ạ. Ừ, còn em thích loại nào? Bao gói?
Dạ, em lấy một gói thôi.
Anh ơi, mình có.
Loại nào anh nhỉ?
Nhất thì 100k, to nhất là 500k em nhé.
To lại to.
500 nghìn ạ? Ừ, to nhất là 50K, nhỏ nhất là 100K. À, có.
Có Mỹ cơ mà anh.
Thế anh cho em một gói nhỏ thôi ạ.
Tại vì em có hai người thôi, lấy gói nhỏ.
anh ơi bây giờ em đang ở một trăm ba mươi chín sân thủy ấy

Bảo người cầm qua giúp em được không?
Sau cuộc trao đổi điện thoại với người mua.
Người bán hàng đã đến điểm hẹn để giao hàng cho khách.
anh ơi bao nhiêu tiền hả anh
Đây.
Đúng cỏ Mỹ không?
đúng em ạ
Đúng em ạ. Đảm bảo luôn nhá.
Dạ vâng.
Đây là bao nhiêu gam đây anh?
Các em ạ.
dạ vâng vâng vâng vâng cảm ơn anh ạ
Chỉ cần một cuộc điện thoại và sau đó ngồi chờ trong vòng 20 phút.
Thì người chơi sẽ có ngay một gói cỏ Mỹ mà người sử dụng cần có.
Và trên tay tôi đây là một gói cỏ Mỹ mà người bán vừa đem đến cho.
vâng vâng vâng vâng vâng vâng
Không chỉ riêng cỏ Mỹ.
Và dụng cụ hỗ trợ để sử dụng cỏ Mỹ.
Cũng được bán một cách tràn lan.
Có mặt tại khu vực ven Hồ Gươm, quận Hoàn Kiếm.
Chúng tôi nhập vai vào một người đi mua dụng cụ về sử dụng cỏ Mỹ.
Ở đây dụng cụ nào cũng có.
OCD.
Một cái à? Dạ vâng. Ngắn hay dài? Dạ, nhiều người hỏi xem. Dài hay ngắn? Dài bao tiền mà loại ngắn bao tiền cô? Dài 40.000, ngắn 30.000. Loại ngắn. Một ngắn ạ.
cái này dài bao tiền bao tiền đúng không
dài bao tiền đúng không
một người đánh đó
cái này bây giờ vô cái cái cuốn ở đâu vậy
thì hai cuốn đấy